Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu cán bộ chiến sĩ tiêu biểu của lực lượng cảnh sát biển.
Đại biểu cấp ủy chính quyền, bà con ngư dân của 11 xã huyện đảo và đại biểu các doanh nghiệp, tổ chức chính trị xã hội.
Đây là sự kiện nằm trong chuỗi hoạt động nhân kỷ niệm 20 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát biển Việt Nam 28 tháng 8.
Và lễ tôn vinh cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Từ đầu năm 2017, lực lượng cảnh sát biển đã triển khai có hiệu quả mô hình cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Ở các xã, huyện đảo xa đất liền, điều kiện kinh tế xã hội khó khăn, có vị trí chiến lược quan trọng về quốc phòng an ninh.
Đây là mô hình mới, góp phần xây dựng hệ thống chính trị xã, huyện, đảo vững mạnh, làm cơ sở xây dựng thế trận lòng dân trên biển.
Giúp bà con ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển, vừa làm giàu cho gia đình, quê hương đất nước, vừa góp phần đấu tranh bảo vệ chủ quyền, an ninh, an toàn biển đảo của Tổ quốc.
Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng những chiến công, thành tích xuất sắc.
Mà lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã đạt được trong suốt chặng đường vẻ vang 20 năm qua.
Biểu dương các tập thể, cá nhân, đặc biệt là các ngư dân có thành tích tiêu biểu tham dự lễ tôn vinh cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, biển đảo Việt Nam có một vị trí, vai trò đặc biệt quan trọng đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Là không gian sinh tồn và phát triển của dân tộc.
Từ những kết quả đã đạt được trong triển khai mô hình cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị lực lượng cảnh sát biển tiếp tục phối hợp chặt chẽ với cấp ủy.
Chính quyền các xã, huyện đảo, các cơ quan, đơn vị trong và ngoài quân đội.
Đồng thời vận động các nguồn lực xã hội để đồng hành với ngư dân có chiều sâu và thực chất.
Chủ tịch nước cũng đề nghị bà con ngư dân cần phát huy những phẩm chất tốt đẹp, khắc phục khó khăn.
Để bám biển, bám ngư trường truyền thống, gắn với bảo vệ môi trường biển.
Đồng thời tích cực hỗ trợ các lực lượng chức năng bảo vệ vững chắc chủ quyền, an ninh, trật tự, an toàn trên biển.